Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết, đơn vị vừa kịp thời ứng cứu 4 người trên tàu chở dầu bị chìm trên biển vào bờ an toàn.
Trước đó, vào 6 giờ 15 phút ngày 11 tháng 7, chiếc tàu mang số hiệu 74V00689 do ông Nguyễn Văn Việt, sinh năm 1900.
Trú tại thị trấn Cửa Tùng, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị làm thuyền trưởng cùng với ba thuyền viên.
xuất phát từ biển Cửa Tùng chở 15 lít dầu ra cung cấp cho huyện đảo Cồn Cỏ.
Khi tàu cách đảo Cồn Cỏ khoảng 6 km thì gặp sóng to gió lớn khiến cho tàu bị chìm.
Nhận được tin báo, đồn biên phòng Cồn Cỏ kịp thời phối hợp với Hải đoàn 48.
Ban chỉ huy quân sự huyện Cồn Cỏ nhanh chóng triển khai lực lượng, phương tiện ứng cứu.
Sau hơn một tiếng đồng hồ, thuyền trưởng và ba thuyền viên đã được đưa vào bờ an toàn.
Hiện đơn vị chức năng của tỉnh Quảng Trị đang triển khai lực lượng trục vớt số dầu vào bờ để tránh gây ô nhiễm môi trường biển.